Dung trong phần tiếp theo, sáng nay đã diễn ra hội nghị trực tuyến toàn quốc triển khai thực hiện kết luận của Bộ Chính trị về định hướng chương trình xây dựng pháp luật nhiệm kỳ Quốc hội khóa 15. Cần đánh giá lại các phương án kế hoạch phòng chống dịch thời gian qua để có phương án điều chỉnh phù hợp ở từng cấp tỉnh huyện cho đến phường xã. Chương trình tiếp tục với các tin tức thời sự trong nước quan trọng.
Sáng ngày hôm nay tại Hà Nội, đồng chí Vương Đình Huệ, Ủy viên Bộ Chính trị, Bí thư Đảng đoàn Quốc hội, Chủ tịch Quốc hội đã chủ trì hội nghị trực tuyến toàn quốc.
Triển khai thực hiện kết luận số 19 của Bộ Chính trị.
Về định hướng chương trình xây dựng pháp luật.
nhiệm kỳ quốc hội khóa mười năm
cần đánh giá lại các phương án kế hoạch phòng chống dịch

ở từng cấp tỉnh nguyện cho đến phường xã

luật chờ nghĩ định nghĩ định chờ thông tư
Luật chờ nghị định, nghị định chờ thông tư.
Phát biểu tại hội nghị, Chủ tịch Quốc hội Vương Đình Huệ đề nghị.
Để bảo đảm thực hiện thắng lợi nghị quyết Đại hội 13.
Kết luận số 19 của Bộ Chính trị.
Và định hướng chương trình xây dựng pháp luật.
Nhiệm kỳ Quốc hội khóa 15.
Các đồng chí lãnh đạo các cơ quan tổ chức.
Trong hệ thống chính trị các cấp, các ngành.
Từ trung ương đến địa phương.
Các vị đại biểu Quốc hội chú trọng nâng cao nhận thức.
Về vai trò, ý nghĩa và tầm quan trọng của công tác xây dựng pháp luật.
Hoàn thiện thể chế, không ngừng nâng cao chất lượng, hiệu quả công tác lập pháp.
Kiên quyết là không trình Quốc hội, Ủy ban Thường vụ Quốc hội.
Những dự án, dự thảo không đảm bảo chất lượng và tiến độ.
Cái này chúng tôi khẳng định lại một lần nữa là với một tinh thần là làm việc ngày đêm.
Để đáp ứng yêu cầu kiến tạo phát triển.
Nhưng tất cả những cái dự án luật và dự thảo nghị quyết mà không đảm bảo chất lượng.
Dứt khoát là trả lại cho cơ quan trình.
Siết chặt cái kỷ luật kỷ cương lập pháp gắn với cái trách nhiệm của các tập thể, tổ chức và cá nhân.
Nhất là trách nhiệm của người đứng đầu trong công tác xây dựng pháp luật.
Rồi xác định rõ nguyên nhân trách nhiệm của từng cơ quan tổ chức.
Người đứng đầu trong việc không hoàn thành nhiệm vụ để báo cáo Quốc hội cấp có thẩm quyền.
Và coi đó là một trong những tiêu chí đánh giá mức độ hoàn thành nhiệm vụ.
Là căn cứ để xem xét đánh giá mức độ tín nhiệm khi tổ chức lấy phiếu tín nhiệm.
Và bỏ phiếu tín nhiệm đối với những người giữ chức vụ do Quốc hội bầu hoặc phê chuẩn.
Thứ tư, ngay từ bây giờ đề nghị các đồng chí hết sức quan tâm việc triển khai nghiên cứu, thực hiện. Chủ tịch Quốc hội Vương Đình Huệ lưu ý, ngay từ bây giờ, các đồng chí lãnh đạo, đại biểu.
Cần hết sức quan tâm đến việc triển khai nghiên cứu, thực hiện các nhiệm vụ lập pháp.
Đặc biệt là trong năm 2022, có thể coi là năm bản lề triển khai thực hiện kết luận của Bộ Chính trị.
Trên cơ sở kết luận của Bộ Chính trị, đề án và kế hoạch của Ủy ban Thường vụ Quốc hội.
Các cơ quan tổ chức căn cứ vào chức năng, nhiệm vụ và phạm vi lĩnh vực phụ trách.
Khẩn trương xây dựng kế hoạch chi tiết của cơ quan tổ chức mình để triển khai thực hiện.
Sáng nay, Bộ Thông tin và Truyền thông phối hợp với Tạp chí Xây dựng Đảng, Ban Tổ chức Trung ương.
Tổ chức hội nghị trực tuyến bồi dưỡng kiến thức xây dựng Đảng cho lãnh đạo, phóng viên.
Biên tập viên các cơ quan thông tấn báo chí năm 2021 tại 61 điểm cầu trên cả nước.
Đồng chí Trương Thị Mai, Ủy viên Bộ Chính trị, Bí thư Trung ương Đảng, trưởng ban Tổ chức Trung ương dự và chỉ đạo hội nghị.
Gần 950 lãnh đạo, biên tập viên, phóng viên đến từ 250 các cơ quan thông tấn báo chí được tập huấn về các chuyên đề.
Những điểm mới nổi bật trong dự thảo các văn kiện Đại hội 13 của Đảng, tổng quan về Đảng và công tác xây dựng Đảng.
Chia sẻ kinh nghiệm sáng tác tác phẩm tham dự giải báo chí toàn quốc về xây dựng Đảng và chuyên đề.
Kỹ năng phát hiện đề tài, khai thác, xử lý thông tin, kinh nghiệm sáng tạo tác phẩm báo chí về xây dựng Đảng.
Phát biểu tại hội nghị, đồng chí Trương Thị Mai khẳng định năm 2021 là năm có ý nghĩa quan trọng.
Năm đầu tiên triển khai việc thực hiện nghị quyết Đại hội Đảng toàn quốc lần thứ.
Trong đó công tác xây dựng Đảng là một trong những nhiệm vụ then chốt được Đảng ta đặc biệt chú trọng.
Do vậy, các cơ quan thông tấn báo chí, đặc biệt là đội ngũ những người làm báo.
Cần chủ động hơn nữa trong công tác thông tin.
Tuyên truyền, qua đó đấu tranh, phản bác các quan điểm sai trái thù địch.
Lên án những hành vi suy thoái về tư tưởng, chính trị, đạo đức, lối sống.
Phản ánh kết quả trong công cuộc đấu tranh phòng chống tham nhũng, lãng phí tiêu cực.
Ở các cấp, các ngành, các địa phương, đảm bảo sao cho chân thực nhất, chính xác nhất.
Tạo được sự quan tâm, đồng thuận trong toàn xã hội.
Nội, Thượng tướng Nguyễn Văn Sơn, Thứ trưởng Bộ Công an.
Trưởng ban chỉ đạo phòng chống dịch COVID-19 Bộ Công an.
Chủ trì hội nghị giao ban trực tuyến với công an các tỉnh thành phố từ Thừa Thiên Huế.
Trở ra về công tác phòng chống dịch và đảm bảo hậu cần phòng chống dịch covid mười chín.
Thời gian qua, Cục Y tế đã hướng dẫn công an các đơn vị địa phương triển khai các biện pháp giám sát.
Điều tra dịch tễ, xét nghiệm, thiết lập các khu cách ly y tế tập trung và khu điều trị bệnh nhân covid mười chín.
Dự trù thuốc, hóa chất, vật tư, phương tiện, trang thiết bị y tế theo phương án 4 tại chỗ.
Hỗ trợ kịp thời các mặt hàng thuốc, hóa chất, phương tiện phục vụ công tác dự phòng và điều trị.
Bệnh nhân cho các tỉnh từ Thừa Thiên Huế trở ra. Bên cạnh đó, công an các đơn vị địa phương chủ động.
Phối hợp với Sở Y tế báo cáo Ủy ban nhân dân các tỉnh thành phố thành lập các cơ sở cách ly y tế.
Tập trung và điều trị bệnh nhân covid mười chín, huy động nguồn hỗ trợ từ địa phương về nguồn vaccine.
Nhân lực y tế, phương tiện, trang thiết bị phòng chống dịch, triển khai tiêm vaccine cho cán bộ chiến sĩ.
Cán bộ công an hưu trí, thân nhân cán bộ chiến sĩ và can phạm nhân.
Biểu dương những nỗ lực của công an các đơn vị địa phương trong công tác phòng chống dịch thời gian.
Qua, Thứ trưởng Nguyễn Văn Sơn đề nghị công an các tỉnh thành phố tiếp tục chủ động tham mưu với.
Chính quyền cấp ủy địa phương thực hiện nghiêm túc hiệu quả nghị quyết số 128 của Chính phủ.
Đặc biệt là tại các khu đông dân cư, khu công nghiệp. Trên cơ sở đánh giá lại cái kết quả trong thời gian vừa rồi, từng đơn vị công an các tỉnh thành phố phải có điều chỉnh cái phương án phòng.
Chống dịch của mình cho nó phù hợp trong tình hình mới. Ở các cấp tỉnh, huyện và đặc biệt cấp xã phường. Xã phường hiện nay chịu một cái sức ép rất lớn. Thứ trưởng Nguyễn Văn Sơn cũng nhấn mạnh yêu cầu phải đảm bảo tuyệt đối an ninh.
An toàn, chủ động phòng chống dịch tại các cơ sở giam giữ, đồng thời tiếp tục củng cố.
Nâng cao năng lực của hệ thống y tế Công an Nhân dân nhằm đáp ứng yêu cầu.
Nhiệm vụ trong tình hình mới, trước mắt phục vụ tốt nhất công tác phòng chống dịch.
Các đơn vị chức năng của bộ tiếp thu, nghiên cứu các ý kiến của công an các địa phương.
Về tăng cường tiềm lực hậu cần phục vụ công tác phòng chống dịch để có phương hướng giải quyết.
Trong thời gian tới, kịp thời trang cấp thiết bị vật tư y tế cần thiết cho các địa phương.
Cơ sở y tế Công an Nhân dân, chủ động nghiên cứu đề xuất khen thưởng các tập thể cá nhân.
Có thành tích xuất sắc trong công tác phòng chống dịch.
Hôm nay tại Hà Nội, Ban chỉ đạo các hoạt động kỷ niệm 60 năm ngày truyền thống lực lượng cảnh sát.
Nhân dân 20 tháng 7 năm 1962, 20 tháng 7 năm 2022 đã họp phiên thứ hai để rà soát các mặt công tác.
Đã triển khai, họp bàn kế hoạch chương trình tổ chức các hoạt động kỷ niệm.
Trung tướng Nguyễn Duy Ngọc, Ủy viên Trung ương Đảng, Thứ trưởng Bộ Công an.
Trưởng ban chỉ đạo các hoạt động kỷ niệm chủ trì phiên họp.
Tại phiên họp, các đại biểu đại diện các.
Đơn vị liên quan đã báo cáo với ban chỉ đạo về tiến độ triển khai công việc.
Các mặt công tác đã triển khai từ sau phiên họp thứ nhất đến nay.
Theo đó, nhìn chung, các hoạt động chuẩn bị triển khai đảm bảo đúng tiến độ đề ra.
Tập trung vào công tác tuyên truyền, nâng cao hình ảnh, uy tín của lực lượng cảnh sát nhân dân.
Qua tổ chức các cuộc thi tìm hiểu, hoạt động văn hóa, văn nghệ, thể thao và phát động phong trào thi đua.
Nhằm nâng cao chất lượng, hiệu quả công tác của lực lượng cảnh sát nhân dân.
Trung tướng Mai Văn Hà, Cục trưởng Cục Truyền thông Công an Nhân dân phát biểu.
Báo cáo tiến độ những nhiệm vụ công tác phối hợp mà đơn vị được giao chủ trì.
Trong đó tập trung tuyên truyền hình ảnh đẹp, việc làm tốt của lực lượng cảnh sát nhân dân nói riêng.
Lực lượng công an nhân dân nói chung ngày càng đậm nét trong công tác bảo đảm an ninh trật tự.
Bảo vệ cuộc sống bình yên của nhân dân.
Phát biểu chỉ đạo tại phiên họp, Thứ trưởng Nguyễn Duy Ngọc biểu dương các thành viên ban chỉ đạo.
Và công an các đơn vị địa phương đã triển khai tốt các mặt công tác chuẩn bị hướng tới kỷ niệm 60 năm.
Ngày truyền thống lực lượng cảnh sát nhân dân, đồng thời yêu cầu các đơn vị tiếp tục bám sát kế hoạch.
Chương trình, lịch hoạt động của bộ, tham mưu bộ ban hành kế hoạch triển khai thực hiện.
Kịp thời báo cáo đề xuất lãnh đạo nội dung liên quan và kết quả thực hiện.
Thứ trưởng Nguyễn Duy Ngọc nhấn mạnh những yêu cầu các hoạt động kỷ niệm phải ý nghĩa, thiết thực.
Hướng về cơ sở, gắn với thực hiện nhiệm vụ chính trị của lực lượng công an nhân dân.
Và kỷ niệm các ngày lễ lớn của đất nước, đảm bảo tính kế thừa, phát triển mang ý nghĩa lâu dài.
Tổ chức bảo đảm phong phú về hình thức, sâu sắc về nội dung, không được dập khuôn hình thức.
Đảm bảo trọng thể, hiệu quả, tiết kiệm, phù hợp với diễn biến tình hình dịch bệnh COVID-19.
Sáng nay tại Hà Nội, Công đoàn Công an Nhân dân tổ chức hội nghị sơ kết công tác phòng chống dịch.
Covid 19 và trao giải cuộc thi viết tiếp sức nơi tuyến đầu chống dịch trên mạng xã hội Facebook.
Thông qua nhiều hoạt động thiết thực, Công đoàn Công an Nhân dân tiếp tục thể hiện rõ vai trò là.
Chỗ dựa chăm lo, bảo vệ quyền, lợi ích chính đáng cho đoàn viên và người lao động.
Có những đóng góp quan trọng cùng lực lượng công an nhân dân hoàn thành tốt nhiệm vụ nơi tuyến đầu chống dịch.
Mặc dù là lần đầu tiên tổ chức, nhưng cuộc thi viết tiếp sức nơi tuyến đầu chống dịch trên mạng xã hội.
Facebook do Công đoàn Công an Nhân dân phát động đã nhận được sự quan tâm tham gia của đông đảo đoàn viên.
Công đoàn công an các đơn vị địa phương. Thông qua cuộc thi, lan tỏa mạnh mẽ những câu chuyện đẹp về tấm gương.
Sự hy sinh đóng góp của cán bộ chiến sĩ công an nhân dân, quân đội nhân dân, y bác sĩ, những lực lượng trên tuyến đầu chống dịch.
Tính đến ngày 30 tháng 6 năm 2021, ban tổ chức cuộc thi đã nhận được gần 500 bài viết tham gia dự thi.
Căn cứ vào số lượng tương tác, like và share trên fanpage Công đoàn Công an Nhân dân và tổng điểm.
Của ban giám khảo, ban tổ chức đã thống nhất lựa chọn được một giải đặc biệt, 3 giải nhất, 10 giải nhì, 15 giải ba và 17 giải khuyến khích.
Chia lửa với lực lượng công an nhân dân nơi tuyến đầu chống dịch, Ban Chấp hành Công đoàn Công an Nhân dân cũng đã tập trung.
Tăng cường các hoạt động chăm lo lợi ích thiết thực cho đoàn viên, quan tâm đến đời sống, huy động các nguồn lực hỗ trợ.
Đặc biệt là đoàn viên có hoàn cảnh khó khăn bị ảnh hưởng nghiêm trọng do đại dịch COVID-19.
Thích ứng với bối cảnh dịch bệnh hiện nay, Công đoàn Công an Nhân dân sẽ tiếp tục nắm bắt tâm tư.
Nguyện vọng của đoàn viên, người lao động, đổi mới mạnh mẽ nội dung, phương thức hoạt động công đoàn.
Nâng cao hiệu quả công tác phối hợp với đoàn thể địa phương, qua đó góp phần thực hiện, lan tỏa phong trào.
Toàn dân bảo vệ an ninh Tổ quốc và xây dựng hình ảnh đẹp của lực lượng công an trong lòng nhân dân.
Hôm nay tại Hà Nội, Hội Phụ nữ Cục Cảnh sát Quản lý trại giam, cơ sở giáo dục bắt buộc.
Trường giáo dưỡng tổ chức đại hội lần thứ 7, nhiệm kỳ 2021-2026. 191 đại biểu đến từ 64 tổ chức hội.
Đại diện cho gần 4.000 hội viên phụ nữ của cục trên cả nước đã tham dự.
Trong nhiệm kỳ 2016-2021, phụ nữ Cục Cảnh sát quản lý trại giam, cơ sở giáo dục bắt buộc, trường giáo dưỡng đã hoàn thành tốt nhiệm vụ.
Đạt và vượt hết các chỉ tiêu đề ra, tổ chức triển khai có hiệu quả 154 công trình.
Mô hình phần việc cụ thể gắn với việc thực hiện nhiệm vụ của từng đơn vị.
Trong đó, Ban chấp hành Hội Phụ nữ đã trực tiếp chỉ đạo nhân rộng hai công trình.
Phần việc là phối hợp giáo dục cải tạo phạm nhân, trại viên, học sinh nữ và giúp đỡ họ.
Tái hòa nhập cộng đồng và nhà trẻ sạch đẹp, cô giỏi trò ngoan, góp phần thực hiện nhiệm vụ.
Chính trị của đơn vị, thu hút sự tham gia của cán bộ, hội viên và được cấp ủy lãnh đạo đơn vị đánh giá cao.
Trên cơ sở những kết quả đã đạt được trong nhiệm kỳ 2016-2021, đại hội cũng đề ra mục tiêu.
Phương hướng của Hội Phụ nữ Cục Cảnh sát Quản lý trại giam, cơ sở giáo dục bắt buộc.
Trường giáo dưỡng trong nhiệm kỳ tiếp theo.
Từ đó góp phần vào công cuộc xây dựng tổ chức hội, đơn vị trong sạch, vững mạnh.